Trong cuộc họp báo mới đây, Tổng giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã tuyên bố dịch bệnh COVID-19 là đại dịch.
Đây là lần đầu tiên WHO tuyên bố dịch bệnh do một chủng virus corona gây ra là đại dịch.
Dù trước đây từng có hai dịch bệnh khác cũng do virus corona chủng khác gây ra là SARS và MERS.
Trong 2 tuần qua, số các quốc gia bị ảnh hưởng bởi COVID-19 đã tăng gấp 3 lần.
Who đã luôn đánh giá, theo dõi sát sao dịch bệnh này.
Chúng tôi hết sức lo ngại về các cấp độ lây lan đáng báo động, mức độ nghiêm trọng và những hành động phản ứng. And the number of affected countries has tripled.
Chính vì vậy, chúng tôi đưa ra đánh giá COVID-19 là một đại dịch.
Ông Tedros cũng lưu ý việc định danh COVID-19 là một đại dịch không có nghĩa là tình hình đã trở nên vô vọng.
Mọi quốc gia vẫn có thể kiểm soát dịch bệnh này. Mặc dù tuyên bố COVID-19 là đại dịch của WHO không làm thay đổi bất cứ vấn đề thực tế nào của dịch bệnh hiện tại.
Song nó cho thấy rõ ràng WHO đang.
Vận dụng mọi nỗ lực có thể để huy động cả thế giới chung tay góp sức vào cuộc chiến chống dịch COVID-19 với mức độ quan tâm nhất cần thiết.
Kể từ khi dịch bùng phát ở Vũ Hán, Trung Quốc cuối tháng 12 năm 2019, dịch COVID-19 đã khiến hơn 126.000 người mắc bệnh trên toàn thế giới, trong đó có khoảng 4.600 người tử vong.
Những nước bị ảnh hưởng nặng nề nhất tính đến nay là Trung Quốc, Italia, Iran, Hàn Quốc và Nhật Bản.